Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hình sự Nguyễn Phạm Văn Tài và Phạm Thanh Quang cùng trú tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Chiều qua, Công an xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn tiếp nhận tin báo của người dân bị hai đối tượng đi xe mô tô biển số 64D1 47042 đến tiệm game bắn cá trên địa bàn, dùng súng uy hiếp cướp tài sản và bắt một người trong tiệm game trở đi.
Vào cuộc truy bắt, lực lượng công an bắt giữ được hai đối tượng cách hiện trường không xa, thu giữ một khẩu súng tự chế, 6 điện thoại di động cùng số tiền 46 triệu đồng. Qua làm việc, cả hai đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai đang tạm giữ Roma Báo và ba đối tượng liên quan đến vụ đột nhập nhà dân trộm cắp hơn 400 triệu đồng để điều tra về các hành vi trộm cắp tài sản.
Chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng trộm cắp là Roma Báo, sinh năm 2008, trú tại huyện Phú Thiện. Báo khai nhận chiều tối ngày 2 tháng 12, Báo phá cửa nhà anh Đặng Văn Thu ở huyện Phú Thiện trộm cắp số tiền hơn 400 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Đến ngày 4 tháng 12, phát hiện Báo đang tụ tập cùng một số thanh niên khác để sử dụng ma túy, công an huyện Phú Thiện đã bao vây bắt quả tang ba đối tượng. Tuy nhiên, Báo đã nhanh chân bỏ trốn và bị bắt vào trưa ngày 5 tháng 12, thu giữ trên người và xe của đối tượng số tiền hơn 53 triệu đồng.
Một kho hàng nằm trên địa bàn huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội chứa lượng lớn bình khí cười và các máy móc để san chiết vừa được đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 24 phát hiện.
Luôn đóng chặt cửa, nằm sâu trong ngõ cụt, chỉ có một đường ra vào duy nhất, không hoạt động sản xuất, tuy nhiên được gắn rất nhiều camera theo dõi bên ngoài.
Nắm bắt tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức.
Đã phát hiện đây thực chất là kho chuyên san chiết khí cười N2O trái phép số lượng lớn.
Đối với cơ sở sang chiết cái khí cười này thì chúng tôi cũng đã phối hợp với cả trinh sát địa bàn và các cái đơn vị tại địa phương.
Các cái cơ sở sang chiết bóng cười nói chung và đối với cơ sở riêng này thì họ hoạt động rất là tinh vi, suốt ngày đóng cửa và lắp rất nhiều camera.
Đường vào cái khu này thì rất là vắng và họ luôn luôn là đóng cửa và có cái sự phòng bị đối với cơ quan chức năng, cho nên là rất là khó theo dõi và nắm bắt.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành phát hiện ông Trương Nho Hà, chủ cơ sở cùng một số nhân viên đang dùng máy nén khí để thực hiện hành vi san chiết khí N2O từ bình khí to sang bình khí nhỏ với mục đích để bán.
Đồng thời ông này cũng không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, giấy phép sản xuất kinh doanh hóa chất hạn chế kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp. Tôi nhập về.
Trường cũng nghiêm cấm các em sử dụng mô tô có dung tích xi lanh từ 50 phân khối trở lên đến trường.
Tuy nhiên, tình trạng học sinh vi phạm luật giao thông vẫn diễn ra không ít.
Nhiều em trốn tránh bằng cách gửi xe bên ngoài hoặc cất giấu ở các con hẻm trước khi vào trường.
Chúng tôi cũng ra quân quyết liệt và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm này.
Đồng thời, chúng tôi cũng phối hợp với nhà trường tuyên truyền giáo dục cho các em không điều khiển phương tiện.
Xe mô tô đến trường mời các phụ huynh của các em học sinh đến để cam đoan cam kết và lập biên bản vi phạm.
Cái hành vi giao xe, giao phương tiện cho người chưa đủ điều kiện để điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Theo quy định hiện hành, người chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh từ 50 phân khối trở lên.
Sẽ bị tạm giữ phương tiện và bị xử phạt vi phạm hành chính 600.000 đồng.
Đồng thời, người giao xe bị xử phạt lên đến 2 triệu đồng.
Để góp phần giúp các em học sinh không vi phạm luật giao thông.
Thì bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng, rất cần có sự chung tay của nhà trường.
Đặc biệt là gia đình trong việc kiểm soát phương tiện, giáo dục các em ý thức chấp hành quy định.
Để bảo vệ sự an toàn cho chính con em mình.
Thông tin từ Trà Vinh.
Vương Kim Oanh trú tại thành phố Trà Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Ra quyết định khởi tố thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tin báo của người dân, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiến hành xác minh.
Và có đủ cơ sở xác định từ năm 2021 đến năm 2022, Vương Kim Oanh đã cho một người dân.
Ở xã Tân An, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh và một người quê ở tỉnh Đắk Lắk.
Vay hơn 5 tỷ đồng, lãi suất 3.500 đồng đến 5.700 đồng một triệu một ngày.
Tức là gần từ 128 đến 208% một năm, thu lợi bất chính hơn 800 triệu đồng.
Mở rộng điều tra.
Vụ án tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận. Sáng nay sau khi khám xét.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đã bắt tạm giam giám đốc, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 5004V.
Đó là Nguyễn Xuân Hải, trú tại Hà Nội, giám đốc trung tâm đăng kiểm 5004V.
Chu Đình Hiệp, chú tại Hà Nội, phó giám đốc và Lê Văn Tuyến, chú tại Nam Định cùng một người khác.
Về tội nhận hối lộ. Như vậy, tính đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 217 bị can.
Liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm. Đồng thời, cơ quan điều tra cũng khởi tố vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và mua bán.
Trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước phát hiện tại trường Cao đẳng Giao thông Vận tải Trung ương 3.
Thời gian qua, nhu cầu chăm sóc sức khỏe ngày càng được người dân quan tâm.
Đặc biệt là việc tầm soát các căn bệnh nguy hiểm như ung thư. Tuy nhiên, có cầu thì ắt có cung.
Dịch vụ tầm soát ung thư cũng ngày càng nở rộ với rất nhiều loại gói khám và chi phí khác nhau.
Và điều đáng nói là không chỉ gia tăng về số lượng, nhiều gói tầm soát ung thư còn kèm theo hàng loạt.
Các quảng cáo quá sự thật, thậm chí sai lệch như là một xét nghiệm cho ra nhiều bệnh và cho kết quả chính xác.
Người dân cần cảnh giác để tránh vừa mất tiền vừa chuốc thêm hoang mang.
Chỉ cần vài thao tác sẽ cho ra rất nhiều.
Quảng cáo về xét nghiệm chất chỉ điểm khối u trong máu để phát hiện bệnh ung thư.
Một số bệnh viện tư cũng quảng cáo các gói xét nghiệm tầm soát ung thư.
Sàng lọc ung thư với các chương trình giảm giá khuyến mãi gây sốc từ 30 đến 45% cho một gói khám.
Theo số điện thoại chỉ dẫn, phóng viên gọi điện thì được nhân viên của một bệnh viện tư nhân.
Tư vấn gói tầm soát ung thư cơ bản và nâng cao.
Gói lượng cơ bản thì 7 chỉ số chi phí là 1.155.000, còn gói 12 chỉ số thì chi phí là 2.614.000 chị ạ. Đối với cả tầm soát ung thư chị nhé, nó sẽ có rất là nhiều những cái xét nghiệm, và trong đó thì xét nghiệm lấy máu, lấy mẫu máu để tìm các cái marker ung thư của bên em nó là một trong những xét nghiệm tầm soát ung thư vậy. Thậm chí một trung
đối với cả tầm soát ung thư chỉ nhé nó có rất là nhiều cái xét nghiệm
Bằng xét nghiệm máu có thể tìm ra các nang gây ung thư, độ trình.
nó đã bù trọng thể với những tầm soát

các cái chỉ số về tầm soát ung thư xét nghiệm máu

Máu ấy. Hiện tại theo chương trình sắp tới là của Nam và.
hiện tại theo chương trình phát tới là quận năm còn hai bốn trăm chín mươi một năm trăm linh đồng

Tầm soát ung thư giúp phát hiện những tổn thương tiền ung thư trong giai đoạn sớm.
Nhằm can thiệp kịp thời và tăng khả năng điều trị thành công.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, khoảng 1/3 các bệnh ung thư có thể chữa khỏi.
Nếu được phát hiện và điều trị sớm.
Nhưng mỗi loại ung thư yêu cầu tầm soát ở các độ tuổi, giới tính, hoàn cảnh khác nhau.
Chứ không phải ai cũng tầm soát tất cả các nguy cơ gây ung thư.
Chúng ta cần phải khai thác những cái dấu hiệu mà bệnh nhân mắc phải.
Để chúng ta tư vấn làm những xét nghiệm như thế nào cho nó phù hợp.
Đối với xét nghiệm máu thì một số trường hợp.
Cần nên làm.
Bởi vì sao?
Những trường hợp mà liên quan đến vấn đề gia đình.
Có đột biến gen hay là có dòng tế bào mầm.
Thì chúng ta lên tầm soát bằng máu.
Đương nhiên thì xét nghiệm máu cũng có thể có độ chính xác nhất định.
Tuy nhiên thì nếu như những bệnh ung thư phổ thông.
Thông thường mà chúng ta xét nghiệm máu thì cũng chưa đạt được độ chính xác cao.
Vì khi mà trong máu có tế bào ung thư thì hầu hết bệnh nhân.
Ở giai đoạn bệnh tương đối là muộn.
Tế bào ung thư đã phóng thích vào trong máu.
Và chúng ta mới tìm được cái tế bào trong máu.
Vì vậy thì không chỉ là xét nghiệm máu mà chúng ta còn cần phải.
Có những cái phương tiện khác, ví dụ như là các phương tiện chẩn đoán hình ảnh.
Hay là những phương tiện thăm dò chức năng khác phối hợp với nhau.
Nhằm mang lại cái hiệu quả về cái tầm soát nó cao hơn.
Theo bác sĩ Nguyễn Quang Hùng.
Giám đốc Trung tâm Y học hạt nhân và Ung biếu Bệnh viện Bạch Mai.
Nhiều cơ sở khám chữa bệnh được thành lập với mục đích kinh doanh thu lợi nhuận.
Khi người bệnh đến các cơ sở này.
Sẽ được yêu cầu làm rất nhiều các xét nghiệm, chụp chiếu không cần thiết.
Theo tôi thì người bệnh hoặc người dân lên khám ở các tuyến chuyên khoa.
Vì các tuyến chuyên khoa thì có các bác sĩ.
Thứ nhất là rất chuyên nghiệp.
Thứ hai, trình độ chuyên môn tốt.
Và cái thứ ba là họ có kinh nghiệm để tư vấn.
Cho những người bệnh hoặc người dân.
Lên tầm soát, lên khám, lên xét nghiệm và thực hiện các xét nghiệm như thế nào cho nó phù hợp.
Chính vì vậy sẽ tránh được cái vấn đề lãng phí, chi phí không cần thiết.
Các chuyên gia y tế cho rằng.
Người dân nên lựa chọn cơ sở y tế uy tín, bác sĩ đúng chuyên ngành điều trị nếu có bệnh.
Tuyệt đối không tin vào các chiêu trò quảng cáo tràn lan trên mạng.
Nhất là với bệnh nan y như ung thư.
Vừa mất tiền vừa khiến bệnh nặng thêm khi không được điều trị kịp thời.

Hồ Chí Minh đang khẩn trương triệt xóa các tụ điểm ma túy.
Ở khu vực Nghĩa Trang Bình Hưng Hòa.
Tiến hành ra soát, lập danh sách đối tượng bán lẻ trong khu vực nhằm xử lý triệt để.
Trong ngày 5 và 6 tháng 12.
Các đơn vị đã kiểm tra bên trong khu vực nghĩa trang Bình Hưng Hòa.
Và các tuyến đường xung quanh.
Phát hiện 15 người có biểu hiện nghi vấn nên đưa về trụ sở.
Qua kiểm tra, nhóm người này đều dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, nhóm khai là nghiện ma túy.
Và thủ theo bơm kim tiêm để vào khu vực nghĩa trang chích ma túy.
Công an cũng đã bắt quả tang Chiến Tú Tài, sinh năm.
Nguyễn Ngọc Huế Hương sinh năm.
Và Nguyễn Phi Hào, sinh năm 1999, ngụ quận 11, về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau đó cả hai đi tới đường số 9 phường Bình Hưng Hòa A để sử dụng ma túy thì bị công an bắt.
Công an phường Bình Hưng Hòa A cũng thường xuyên cử lực lượng tuần tra kiểm soát khu vực này.
Và cùng công an quận Bình Tân khám phá xử lý hàng chục vụ việc liên quan đến ma túy.
Bắt giữ hàng chục nghi phạm.
Mặc dù không có khả năng làm thủ tục tách thửa đất.
Nhưng Nguyễn Minh Phúc, thường gọi là Thích Tâm Phúc, 40 tuổi.
Ngụ tại xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Vẫn đồng ý nhận làm thủ tục tách thủa đất giúp cho người dân.
Rồi thuê người làm giả giấy tờ chiếm đoạt phí dịch vụ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Minh Phúc khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tháng 10 năm 2012, tôi có Vinh có quen tôi.
Đến giờ làm cái tách khửa đất.
Ra làm hai.
Thì tôi có ra giá 70 triệu.
Thì Vinh có đưa tôi 70 triệu để tách thửa ra.
Thì tôi thấy khả năng tôi không đủ làm cái giấy tờ này.
Nên tôi mục đích tôi cố gắng đi tìm trên mạng.
Để làm những giấy tờ giả này.
Để mục đích chiếm đoạt hết số tiền này.
Sau đó thì.
Cảm thấy tôi đã vi phạm pháp luật.
Tôi xin yêu cầu pháp luật nhà nước khoan hồng cho tôi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Phúc.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Một số lượng lớn ngoại tệ đang trên đường vận chuyển bằng phương tiện xe khách.
Đã bị tổ tuần tra kiểm soát trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện và xử lý.
Xe khách do Nguyễn Thái Phong, 30 tuổi.
Trú tại huyện Hướng Hóa điều khiển.
Chở trên xe nhiều hành khách hàng hóa.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện tại vị trí phía sau.
Bên dưới ghế ngồi của tài xế có hai gói hàng bọc trong bao ni lông màu đen.
Nhận thấy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ kiểm soát đã tiến hành mời lái xe và chủ phương tiện.
là bà nguyễn thị loan sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Kiểm tra phát hiện bên trong chứa số lượng lớn ngoại tệ.
Ước tính ban đầu là khoảng 150.500 đô la Mỹ và 75.000 bạt Thái.
Tương đương là 3 tỷ 800 triệu đồng.
Bước đầu lái xe khai nhận hai gói hàng trên là do một người đàn ông không rõ lai lịch.
Gửi từ bến xe phía Bắc tỉnh Thừa Thiên Huế đến thị trấn Lao Bảo.
Sau đó sẽ có người đến nhận.
Trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng đã tiến hành bàn giao toàn bộ tang vật.
Đối tượng và phương tiện cho phòng cảnh sát kinh tế.
Tiếp tục điều tra làm rõ theo thẩm quyền.
Công an tỉnh Phú Yên cho biết đã phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển số lượng lớn hàng hóa.
Không hóa đơn chứng tử.
Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên.
Đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường kiểm tra xe tải 18H 115.
Do tài xế Phạm Văn Hiền.
Trú tại tỉnh Nam Định điều khiển theo hướng Bắc Nam trên tuyến quốc lộ 1.
Thuộc địa phận xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở hơn 64.000 mặt hàng gồm.
Vải, tất, giày dép không có hóa đơn chứng từ hợp pháp trị giá hơn 500 triệu đồng.
Lực lượng công an đã bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Tạm giữ số hàng để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một xe thư báo vận chuyển số lượng lớn gỗ quý không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang phát hiện và thu giữ.
Theo xác minh mở rộng, cùng với công tác nắm tình hình tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Lâm sản trên địa bàn thành phố, cơ quan chức năng đã phát hiện tại cơ sở sản xuất.
Mộc dân dụng tại phường Ngọc Hà, thành phố Hà Giang do Lương Xuân Trường làm chủ.
Tập kết 138 sản phẩm đã được làm nhẵn bề mặt, được gắn các chi tiết.
Mục đích sử dụng để làm vật trang trí.
Trong đó có 90 sản phẩm nghi là gỗ sa mộc dầu, tên thường gọi là ngọc am.
Có trọng lượng gần 8 tạ và 48 sản phẩm gỗ sa mu.
Qua quá trình làm việc, chủ cơ sở xuất trình được hồ sơ chứng minh nguồn gốc.
Đối với 48 sản phẩm gỗ sa mu, còn 90 sản phẩm nghi là gỗ sa mộc dầu.
Thì không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, một xe ô tô có dấu hiệu nghi vấn.
Vận chuyển hàng cấm là pháo nổ.
Vào chiều ngày 7 tháng 12, thì phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp.
Với các đơn vị chức năng kiểm tra tại thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Và bắt quả tang đối tượng vận chuyển hơn 160 kg pháo lậu.
Quá trình kiểm tra xe ô tô loại 7 chỗ do Va Minh Huyện sinh năm 1990.
Trú tại xã Tân Thành, huyện Bù Đốp điều khiển, đang lưu thông qua khu vực.
Khu phố Thanh Bình, thị trấn Thanh Phì.
Thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, phát hiện trên xe có 5 bao tải.
Bên trong chứa 89 khối hình hộp nghi là pháo nổ, có tổng trọng lượng là 161 kg.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Đối tượng Văn Minh Huyện khai nhận toàn bộ số hàng trên xe đang vận chuyển.
Là pháo nổ mua ở khu vực biên giới để đưa vào nội địa huyện Bù Đốp bán kiếm lời.
Tổ công tác đã lập thủ tục tạm giữ Va Minh Huyện cùng toàn bộ tăng vật phương tiện.
Để phục vụ xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.